Tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên vinh dự đón nhận cờ thi đua của Thủ tướng Chính phủ, tuyên dương các cá nhân có thành tích xuất sắc, đóng góp cho sự nghiệp phát triển tổ chức công đoàn.
Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên có 537 công đoàn cơ sở với gần 40.000 đoàn viên, trong đó có khoảng 19.000 đoàn viên ưu tú được các cấp ủy Đảng kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các tổ chức công đoàn đã hỗ trợ xây dựng và sửa chữa trên 850 ngôi nhà, mái ấm công đoàn, nhà đại đoàn kết, nhà tình nghĩa với tổng số tiền là hơn 8 tỷ đồng, hỗ trợ trên 16 tỷ đồng cho hơn 4.000 hộ công đoàn vay, góp phần cải thiện đời sống.
Với những thành tích trong các phong trào thi đua lao động, sản xuất năm 2018, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Yên đã vinh dự đón nhận cờ thi đua xuất sắc của Thủ tướng Chính phủ.
Mươi cá nhân được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trao tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp xây dựng tổ chức công đoàn.